Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin liên quan đến phiên xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam.
Nay là Tổng Công ty Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinasin.
Sau gần 2 ngày làm việc, vào chiều ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt.
Ông Nguyễn Ngọc Sự, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Vinasin, mức án từ 18 đến 20 năm tù.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, bị cáo Trần Đức Chính, cựu kế toán trưởng kiêm trưởng ban tài chính Vinasin.
Cũng bị đề nghị từ 18 đến 20 năm tù.
Phạm Thanh Sơn, cựu phó tổng giám đốc Vinasin bị đề nghị từ 8 đến 9 năm tù.
Trương Văn Tuyến, cựu tổng giám đốc Vinasin bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát nhận định.
Các bị cáo phải cùng nhau liên đới chịu trách nhiệm bồi hoàn số tiền hơn 105 tỷ đồng để trả cho Ocean Bank.
Hôm nay, Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội bước sang ngày làm việc thứ ba.
Tiếp tục xét xử phúc thẩm bị cáo Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Nova Bắc Nam 79 và đồng phạm.
Ngày hôm nay, tòa sẽ bước sang phần tranh luận.
Trước đó, trong ngày xét xử thứ hai, hội đồng xét xử đã thẩm vấn các bên liên quan.
Về việc chuyển nhượng nhà đất tại số 120.
Pasteur, phường 6, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi trình các văn bản để xin mua nhà đất số 129 Pasteur không qua đấu giá.
Phan Văn Anh Vũ đã lợi dụng danh nghĩa công ty Bình Phong.
Để công ty Nova Bắc Nam 79 và công ty cổ phần đầu tư Peakview.
Ký hợp đồng hứa mua hứa bán về việc chuyển nhượng nhà đất tại 129 Pasteur.
Với giá 300 tỷ đồng.
Trả lời thẩm vấn tại tòa về các sai phạm ở các dự án này.
Vũ cho hay nhiều việc bị cáo làm đều có báo cáo miệng.
Với ông Phan Hữu Tuấn, nguyên Cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Và ông Nguyễn Hữu Bách, nguyên cán bộ Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Nhưng mỗi lần hội đồng xét xử cho đối chất.
Ông Tuấn và ông Bách đều phủ nhận lời khai của bị cáo Vũ.
Chủ tọa phiên tòa khẳng định để thâu tóm 7 nhà đất công sản.
Có vị trí đắc địa ở tp hcm.
Bị cáo Vũ đã lợi dụng danh nghĩa công ty Bình Phong.
Cùng với sự giúp sức tích cực của ông Nguyễn Hữu Bách và ông Phan Hữu Tuấn.
Thông qua các văn bản nghiệp vụ của ngành công an để được thuê.
Nhận chuyển nhượng các bất động sản không phải qua đấu giá.
Trái quy định của pháp luật, gây thiệt hại lớn cho nhà nước về tài sản.
Diễn biến mới nhất liên quan đến sự cố 9 người chết khi chạy thận.
Ở Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở lại phiên phúc thẩm.
Xét kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của Hoàng Công Lương.
Nguyên bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình cùng một số bị cáo.
Phiên phúc thẩm từng được mở vào sáng ngày 13 tháng 5.
Xong phải hoãn do luật sư bảo chữa cho Hoàng Công Lương vắng mặt.
Và có đơn xin hoãn.
Tại bản án sơ thẩm, Tòa án nhân dân tp Hòa Bình tuyên phạt Hoàng Công Lương.
Hai tháng tù do phạm tội vô ý làm chết người.
Cùng tội danh, Bùi Mạnh Quốc, giám đốc công ty Trâm Anh.
Bị phạt 54 tháng tù.
Năm bị cáo gồm Trương Quý Dương lĩnh án 30 tháng tù.
Trần Văn Thắng 36 tháng tù.
Hoàng Đình Khiếu 36 tháng tù.
Trần Văn Sơn án 42 tháng tù.
Đỗ Anh Tuấn án 30 tháng tù.
Cùng với tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 10 tháng 5 năm 2014.
Bộ Y tế đã gửi công văn tới Tòa án Nhân dân.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Bộ Y tế cho rằng phạt bác sĩ Lương.
Về tội vô ý làm chết người là chưa phù hợp.
Không đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Liên quan đến đường dây sản xuất mua bán xăng giả.
Do Trịnh Sướng.
Trú tại tỉnh Sóc Trăng làm chủ.
Đã bị Bộ Công an triệt phá mới đây.
Vào chiều ngày hôm qua 11 tháng 6.
Tại Sở Thông tin và Truyền thông.
Tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức họp báo công bố thông tin.
Đến cơ quan báo chí.
Chủ trì buổi họp báo có ông Lê Văn Hiểu.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Tại buổi họp báo, ngành chức năng tỉnh Sóc Trăng.
Thông tin về công tác quản lý nhà nước.
Trong kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời thông báo và trả lời đến cơ quan báo chí.
Một số vấn đề có liên quan đến công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng.
Do ông Trịnh Sướng làm chủ.
Phát biểu tại buổi họp báo, ông Lê Văn Hiểu.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng.
Thẳng thắn nhìn nhận, công tác quản lý.
Trong lĩnh vực xăng dầu trên địa bàn tỉnh.
Thời gian qua còn yếu kém, chưa sâu sát.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng.
Cho biết, những năm qua, trong công tác.
Đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Tỉnh Sóc Trăng đã xử lý.
Nhiều trường hợp vi phạm.
Về vụ án làm xăng giả của ông Trịnh Sướng.
Xảy ra thời gian khá dài.
Với quy mô rất lớn, rất nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến tài sản, tính mạng.
Của người dân, UBND tỉnh.
Nghiêm túc nhận trách nhiệm về vai trò.
Quản lý nhà nước đối với vụ việc này.
Đồng thời sẽ chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Tìm ra những thiếu sót, kịp thời.
Chấn chỉnh về công tác quản lý xăng dầu.
Trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn.
Những thủ đoạn lừa đảo lợi dụng hình thức.
Chuyển khoản trực tuyến đã được các ngân hàng.
Cảnh báo nhiều lần, tuy nhiên không phải ai.
Cũng chú ý trước thực tế hiện nay.
Việc mua bán hàng trực tuyến diễn ra ngày càng.
Phổ biến càng đòi hỏi những người bán hàng.
Online phải luôn tỉnh táo, thường xuyên.
Cập nhật các thủ đoạn mới của tội phạm.
Và vụ việc trong phóng sự dưới đây là một ví dụ.
Một chiếc bánh sinh nhật có giá từ hai.
Đến 500.000 đồng, nhưng chủ cửa hàng.
Vì quá chủ quan, vì quá tin tưởng.
Đã mất tới 3, thậm chí là.
Triệu đồng. Thủ đoạn của đối tượng lừa đảo.
Là gì? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cô gái trẻ này mới gần 17 tuổi.
Nhưng đã nghĩ ra những màn kịch.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều nạn nhân.
Tại địa bàn Hà Nội một cách hết sức.
Tinh vi. Nguyễn Thị Phương Trang.
Trú tại Khói Châu, Hưng Yên.
Sau khi lên mạng đã lập cho mình.
Rất nhiều tài khoản Facebook ảo.
Để thực hiện các giao dịch mua bán online.
Trang liên hệ các cửa hàng bán bánh.
Sinh nhật có dịch vụ cho tiền.
Vào bên trong bánh để đặt hàng.
Sau đó Trang sử dụng phần mềm chỉnh sửa hình ảnh.
Để giả mạo tin nhắn.
Xác nhận giao dịch đã chuyển tiền qua ngân hàng.
Điện tử thành công. Từ đó.
Nhiều chủ cửa hàng đã sập bẫy lừa đảo.
Của đối tượng.
Em thấy một số cửa hàng bán bánh sinh nhật.
Có để tiền bên trong.
Em nhắn tin để mua bánh.
Rồi em làm tin nhắn giả.
Cho người ta.
Rồi đến lúc người ta làm.
Thì người ta ship thì bạn Thảo Anh lấy bánh.
Rồi bạn ấy đi rút tiền ra.
Thì bạn ý giữ lại.
Giữ lại 500 nghìn rồi bạn ấy chuyển lại cho em ạ.
Tinh vi hơn.
Trang chưa từng thực sự lộ diện.
Mà đối tượng nhờ một số bạn trẻ.
Chỉ quen nhau qua mạng.
Đứng ra nhận bánh.
Và sẽ trả công cho mỗi lần nhận bánh.
Đây cũng là bài học cảnh tỉnh.
Cho các bạn trẻ đã vô tình tiếp tay.
Cho đối tượng phạm tội.
Em với Trang lấy bánh.
Khoảng được 7 lần.
Là tại mỗi cửa hàng khác nhau.
Và người ta giao đến cho em.
Thì là em rút tiền.
Trong cái bánh này ra.
Và đi gửi vào số tài khoản.
Của bạn Trang.
Bạn Trang hứa sẽ trả công.
Là lấy hộ cái bánh ạ.
Mỗi chiếc bánh sinh nhật.
Có giá từ 200 đến 500 nghìn đồng.
Trang chọn bánh xong.
Và yêu cầu chủ cửa hàng khi làm bánh.
Thì đặt vào bên trong chiếc bánh.
Số tiền từ 3 đến 5 triệu đồng.
Làm quà sinh nhật.
Thống nhất xong, Trang gửi tin nhắn giả mạo.
Có nội dung xác nhận.
Đã chuyển khoản thành công.
Do có phần chủ quan.
Nên nhiều chủ cửa hàng bánh sinh nhật.
Dù chưa nhận được tiền chuyển khoản vào tài khoản.
Nhưng đã làm bánh theo yêu cầu.
Và chuyển cho Trang.
Bạn ấy có chủ động là bảo chuyển khoản trước.
Thì khi mà.
Chuyển khoản đến cái số tài khoản của tôi.
Thì có chụp lại cái ảnh màn hình là cái.
Chỉ là cái tin nhắn chuyển khoản thôi.
Thì mình cũng là cũng.
Khi nào bạn ấy giục và cần gấp ấy.
Mình cũng tin tưởng.
Tại vì bạn ấy cũng cần gấp.
Cũng như chụp lại cái ảnh màn hình ấy.
Nên là tôi cũng chủ quan.
Khi mà làm bánh và giao cho bạn trong buổi sáng ngày hôm đấy luôn.
Ngoài ra thì các đối tượng này.
Còn lợi dụng cả các cháu học sinh.
Còn đang đi học.
Và lợi dụng các cháu này.
Trong cái hoạt động các cháu nghỉ hè.
Đi chơi game.
Và hẹn bị hại mang hàng đến.
Những cái quán game này.
Và nhờ các cháu ra nhận.
Để tránh cái sự điều tra xử lý của cơ quan công an.
Cho nên là cũng khuyến cáo các gia đình.
Trong cái dịp hè này.
Tăng cường việc quản lý con em.
Tránh để con em mình bị.
Thứ nhất là các cháu bị xâm hại.
Cái thứ hai là các cháu bị lợi dụng.
Dẫn đến vi phạm pháp luật.
Những thủ đoạn lừa đảo.
Lợi dụng hình thức chuyển khoản trực tuyến.
Đã được các ngân hàng cảnh báo nhiều lần.
Tuy nhiên, không phải ai cũng chú ý.
Hiện nay việc mua bán hàng trực tuyến.
Diễn ra ngày càng phổ biến.
Đòi hỏi những người bán hàng online.
Phải luôn tỉnh táo.
Thường xuyên cập nhật các thủ đoạn mới của tội phạm.
Từ đó nâng cao cảnh giác.
Trước những chiêu trò.
Ngày càng tinh vi của tội phạm.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 8 bị can.
Nguyên là lãnh đạo cán bộ của Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Vào tháng 4 năm 2019.
Qua công tác nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An.
Xác lập chuyên án nhằm đấu tranh với hành vi.
Lập khống hồ sơ để nhận tiền bồi thường.
Hỗ trợ khi nhà nước thu hồi đất.
Xảy ra tại Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Yên Thành.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 5 tỷ đồng.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, năm.
Khi thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Để thực hiện dự án trồng cây nguyên liệu.
Của công ty cổ phần thực phẩm sữa TH.
Trên địa bàn huyện Yên Thành.
Một số đối tượng nguyên là lãnh đạo, cán bộ của Ban Quản lý rừng phòng hộ Yên Thành.
Đã lập khống hồ sơ tài liệu.
Về nguồn gốc đất được giao khoán.
Cho bốn hộ dân để nhận tiền bồi thường.
Hỗ trợ bỏ ngoài sổ sách kế toán.
Nhằm vụ lợi cho một số cá nhân.
Gây thiệt hại về tài sản của nhà nước.
Hơn 5 tỷ đồng.
Trong 8 bị can bị khởi tố, cơ quan điều tra đã ra lệnh.
Tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bốn đối tượng còn lại.
Đồng thời tiếp tục điều tra.
Mở rộng chuyên án.
ba đối tượng mua bán gần mười đồng

Viên ma túy tổng hợp vừa bị công an tỉnh Thái Nguyên.
Phát hiện và bắt giữ.
Đó là Lê Quốc Hưng, Trần Mạnh Duy.
Chú tại Thái Nguyên và Hà Thị Ly.
Trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khi ba đối tượng trên đang vận chuyển ma túy.
Đến khu vực tổ 6 phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên.
Thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Phát hiện qua kiểm tra thu giữ trên người.
Các đối tượng hơn 5.000 viên ma túy tổng hợp.
Và gần 100 gram ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Hưng, cơ quan công an.
Phát hiện thu giữ thêm gần 6.000 viên.
Hồng phiến, 9 thanh kiếm, hai khẩu súng.
Ngắn và ba viên đạn.
Vào rạng sáng nay, đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội phối hợp với đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ.
Kiểm tra và phát hiện hàng chục đối tượng.
Sử dụng ma túy trái phép trong quán karaoke.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 4 giờ sáng nay.
Khi lực lượng công an thành phố Biên Hòa kiểm tra.
162 tại khu phố 4 phường Tam Hiệp.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Do bà Vũ Thị Minh làm chủ đã phát hiện.
Ba phòng hát karaoke có tổng cộng 19 đối tượng.
Có biểu hiện sử dụng ma túy.
Trong tiếng nhạc lớn và đèn mờ.
Tại hiện trường, công an phát hiện một số dụng cụ.
Sử dụng ma túy tổng hợp.
Qua test nhanh phát hiện 14 đối tượng.
Dương tính với chất ma túy và đã mời.
Các đối tượng này về công an thành phố Biên Hòa.
Để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Của pháp luật, đồng thời mời chủ cơ sở.
Lên làm việc với các lỗi vi phạm.
Hoạt động quá giờ quy định và thiếu trách nhiệm.
Để người khác sử dụng ma túy trong khu vực.
Mình quản lý.
Vâng, vụ việc này thêm một lần nữa cho thấy.
Các tụ điểm giải trí như là karaoke hay là quán bar.
Đang là những nơi mà các đối tượng.
Lợi dụng triệt để để sử dụng ma túy.
Và lực lượng chức năng thì cần siết chặt công tác.
Quản lý hơn nữa.
Thông tin từ Thanh Hóa, Công an huyện Thiệu Hóa.
Vừa điều tra làm rõ 13 đối tượng.
Trên địa bàn xã Thiệu Khánh.
Thành phố Thanh Hóa đã dùng dao kiếm.
Và ống tiếp nước gây dối trật tự công cộng.
Và tấn công gây thương tích cho các đồng chí.
Công an xã Thiệu Tân.
Vào ngày 7 tháng 6.
Nhận được tin báo về vụ xô xát ẩu đả.
Xảy ra trên địa bàn, công an xã Thiệu Tân.
Huyện Thiệu Hóa đã đến hiện trường.
Để ngăn chặn giải quyết vụ việc.
Tại hiện trường, tổ công tác đã phát hiện có ba thanh niên.
Đang đánh và gây thương tích cho anh Hà Văn Chính.
Nên đã tiến hành khống chế một đối tượng.
Và yêu cầu về trụ sở công an xã.
Để làm rõ nhưng người này không chấp hành.
Khoảng 5 phút sau, một nhóm thanh niên.
Khoảng hơn 10 người đi trên 6 chiếc xe máy.
Mang theo dao, kiếm, ống tiếp nước.
Đã tới tấn công gây thương tích.
Cho các đồng chí công an.
Sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Thiệu Hóa.
Đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Đến ngày 9 tháng 6, 13 đối tượng.
Liên quan đến vụ án này đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an huyện Thiệu Hóa đã ra lệnh.
Tạm giữ hình sự 7 đối tượng để tiếp tục.
Điều tra làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và cố ý gây thương tích.
Lún sâu vào nạn lô đề.
Dẫn đến nợ nần trồng chất.
Nên trong vòng chưa đầy một tuần, Nguyễn Hữu Cường.
Trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Đã gây ra 7 vụ cướp giật túi sách.
Của phụ nữ đi đường để lấy tiền trả nợ.
Đến nay, thì công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã hoàn tất hồ sơ chuyển.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố Cường.
Về tội cướp giật tài sản.
Vào đêm ngày 7 tháng 10.
Năm 2018, Cường điều khiển.
Xe máy trên các tuyến phố ở Buôn Ma Thuột.
Để tìm con mồi sơ hở.
Ra tay cướp giật tài sản.
Khi Cường đang đi trên đường Nguyễn Văn Cử, phường Tân Lập.
Thì phát hiện anh Nguyễn Trọng Thái.
Điều khiển xe máy chở chị Lê Thị Khánh Huyền.
Có đeo túi sách trên người.
Ngay lập tức Cường đã áp sát rồi giật túi xách của chị Huyền.
Tuy nhiên, lúc này chị Huyền.
Cố gắng giằng co để giữ lại chiếc túi xách.
Thì cả hai ngã ra đường.
Ngay sau đó thì Cường đã vứt bỏ xe máy.
Và bỏ chạy thì bị người dân cùng công an.
Vây bắt. Tại cơ quan điều tra, Cường.
Khai nhận do chơi lô đề dẫn đến nợ.
Nần chồng chất nên đã nghĩ đến việc.
Đi cướp giật tài sản để lấy tiền trả nợ.
Với thủ đoạn tương tự, từ ngày
Đến ngày 7 tháng 10 năm 2018.
Cường đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Với tổng trị giá tài sản gần 50 triệu đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Đỗ Thị Trúc Ly.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Phú Thọ 2.
Phường Ninh Diêm.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Đỗ Hữu Đức.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phước Lợi.
Xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Nguyễn Vĩnh Tiến.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Nghĩa Phú.
Phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Bị phòng cảnh sát quản lý trại giam công an tỉnh Khánh Hòa.
Ra quyết định truy nã về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do.
Truyền hình Công an Nhân dân và văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.